Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau những đợt tăng giá xăng dầu, giá điện, CPI bình quân 5 tháng đầu năm 2019 chỉ tăng nhẹ.
Trong khi tỷ giá ngoại tệ trên thị trường diễn biến trái chiều.
Bộ Giao thông Vận tải mới đây đã đề xuất tăng mức xử phạt người lái xe ô tô uống rượu bia.
Đáng chú ý, thị trường đồ chơi dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 năm nay đang rất sôi động.
Với nhiều loại sản phẩm mới, tuy mức giá khá cao so với vài năm trước.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, giá xăng dầu cùng với giá điện tăng cao đã ảnh hưởng tới tăng chỉ số giá tiêu dùng trong tháng 5.
Tuy nhiên, CPI bình quân 5 tháng đầu năm 2019 tăng 2,74% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là mức tăng bình quân 5 tháng đầu năm thấp nhất trong 3 năm trở lại đây.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 năm 2019 tăng 0,49%.
tăng bốn mươi chín so với tháng trước
Có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng.
Lạm phát cơ bản vào tháng 5 năm 2019 tăng 0,13% so với tháng trước.
và tăng 1,9% so với cùng kỳ năm trước.
Chỉ số giá vàng tháng 5 năm 2019 giảm 0,5% so với tháng trước.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ tăng 5 đồng.
Đồng đô la Mỹ trong các ngân hàng hôm nay tiếp tục tăng giá mua bán so với phiên trước.
Nhưng lại ngược chiều với giá đô la Mỹ trên thị trường tự do.
Trong khi các đồng ngoại tệ mạnh giảm giá.
Vietcombank niêm yết giá mua bán USD ở mức 23.340 đồng cho đến 23.440 đồng một USD.
Tăng 10 đồng cả hai chiều mua và chiều bán.
Giá USD trên thị trường tự do giảm giá chiều mua 5 đồng và giảm chiều bán 20 đồng.
Giao dịch mua bán quanh mốc 23.395 đồng cho đến 23.410 đồng một USD.
Các đồng ngoại tệ mạnh đều đồng loạt quay đầu giảm giá, trừ yên Nhật tăng nhẹ.
Thưa quý vị.
Từ ngày 28 tháng 5, Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam NAPAS.
Và 7 ngân hàng đầu tiên là Vietcombank, Vietinbank, BIDV, Agribank, Sacombank, TPBank, ABBank.
Chính thức công bố ra mắt sản phẩm thẻ chip nội địa của các ngân hàng.
Với thẻ chip, khách hàng chỉ cần thực hiện một thao tác chạm thẻ vào máy POS là có thể hoàn thành giao dịch.
Các ngân hàng sẽ quy định ngưỡng giá trị thanh toán không cần xác thực khách hàng dành cho các giao dịch giá trị nhỏ.
Tuy nhiên, các ngân hàng sẽ không chịu phí chuyển đổi, sẽ áp phí cho chủ thẻ hiện tại.
Thu phí phát hành thẻ mới theo từng giai đoạn.
Bộ Giao thông Vận tải vừa công bố dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 46/2016 NDCP.
Ngày 26 tháng 5 năm 2016 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Dự thảo này đã tăng nặng một loạt lỗi vi phạm giao thông của người lái ô tô.
Hành vi điều khiển xe trên đường mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Sẽ tăng mức phạt từ 16 cho đến 18 triệu đồng lên 26 cho đến 30 triệu đồng.
Thời gian tước quyền sử dụng giấy phép lái xe cũng tăng từ 4 đến 6 tháng lên 10 đến 12 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, cước phí di chuyển qua ứng dụng Grab ngày càng tăng.
Có thời điểm gần gấp đôi giá của taxi truyền thống.
Đó là ý kiến của nhiều người dân về mức giá của Grab hiện nay.
Đại diện của Grab lý giải do giá mỗi cuốc xe Grab được quyết định bởi thuật toán.
Vì vậy, tại cùng một thời điểm và khoảng cách nhưng giá cước cho các quốc xe có thể khác nhau.
Tuy nhiên, người dân sẽ so sánh giá cả giữa các hãng, không phân biệt taxi công nghệ hay taxi truyền thống.
Cái nào rẻ hơn thì chọn, nên giá cả sẽ là yếu tố quyết định sự tồn tại của các hãng xe.
Thưa quý vị và các bạn, dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Tại các cửa hàng đồ chơi lớn, ngoài số ít các sản phẩm có nguồn gốc Việt Nam, Hàn Quốc, Mỹ.
Thì đa số là hàng của Trung Quốc, chiếm vị thế áp đảo trên 90% thị phần theo ước tính của nhiều cửa hàng.
Người tiêu dùng nên chọn những sản phẩm có chất lượng tốt, cẩn thận với nguồn gốc xuất xứ của đồ chơi. Các loại đồ chơi có pin với mức giá dao động từ 50.000 cho đến 150.000 đồng một sản phẩm. Các loại ô tô cho bé trai có giá khoảng 100.000 cho đến 250.000 đồng một chiếc. Đối với các bé gái, nhiều món hàng đồ chơi như búp bê có mức giá khoảng 200.000 cho đến 500.000 đồng một hộp. Đặc biệt năm nay, các bộ đồ chơi mô hình siêu nhân Marvel đang được rất nhiều cửa hàng bày bán với giá từ 300.000 cho đến 500.000 đồng tùy loại. Phụ huynh cần hạn chế mua các món đồ chơi có tính chất bạo lực, khuyến khích.
Mua cho trẻ những món quà kích thích trí não, sự sáng tạo, tăng khả năng học hỏi cho trẻ.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể xem lại trên trang web nhândântv vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.